Chí là hy sinh trong cuộc chiến với loại tội phạm này. Điển hình là tại Nghệ An, thời gian gần đây liên tiếp nhiều vụ mua bán ma túy số lượng lớn bị phát hiện, đối tượng phạm tội bị bắt giữ cùng nhiều vũ khí nóng. Ngày 25 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Vò Bá Pó, câu kết với một đối tượng người nước ngoài dựng lán trại, sử dụng vũ khí nóng, tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai khẩu súng và 30 viên đạn cùng 3,5 bánh heroin, 4.500 viên ma túy tổng hợp, 0,5 kg ma túy dạng đá.
Ngày 16 tháng 9 năm 2016, khi công an huyện Quế Phong triển khai lực lượng bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài.
Mang theo ma túy xâm nhập từ biên giới Lào vào khu vực rừng núi xã Thông Thụ.
Thì bất ngờ một đối tượng khác xuất hiện, dùng súng AK bắn xối xả.
Làm đồng chí Trung úy Lê Văn Tuấn, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy bị thương nặng. Tổ công tác phát hiện là có 3 đối tượng á, thì là tổ công tác bắt đầu áp sát và bất ngờ là tiến hành vào bắt giữ. Thì thấy đồng thì là ba đối tượng đó là quyết tâm chống trả và bỏ chạy. Thì một đối tượng bỏ chạy được lấy súng AK bắn trả lại lực lượng vây bắt đó.
Có thể nói, tình trạng đối tượng phạm tội về ma túy sử dụng vũ khí chống lại người thi hành công vụ trên địa bàn Nghệ An.
Đã và đang trở thành mối quan tâm của các cấp cũng như các đơn vị lực lượng chức năng.
Thực tế, vũ khí mà các đối tượng phạm tội ma túy sử dụng để chống trả gây thương vong cho lực lượng truy bắt trong thời gian qua.
Chủ yếu là vũ khí quân dụng, các loại súng tự chế, súng thể thao, súng săn.
Hoặc lựu đạn.
Đối tượng sử dụng phần lớn là các tên trùm xã hội đen, đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Và các đối tượng nằm trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Các cái đối tượng mà mua bán trái phép chất ma túy có trang bị vũ khí thì rất là nguy hiểm.
Ví dụ như Vi Văn My là bán ma túy nhưng mà treo lúc nào cũng treo quả lựu đạn bên lưng quần á.
Trên cái cặp quần đấy. Thế là đối tượng này đã đóng sẵn quan đài.
Và nếu lực lượng nào vào bắt là sẵn sàng.
Rút lựu đạn ra để chống trả.
Trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục là coi trọng cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tiến hành điều tra tổng thể tình hình tội phạm ma túy trên toàn địa bàn tỉnh Nghệ An.
Ngoài ra chúng tôi xây dựng một cái kế hoạch triệt xóa các cái tụ điểm phức tạp về ma túy trên toàn tuyến biên giới.
Bản chất của tội phạm ma túy là cực kỳ nguy hiểm, liều lĩnh và manh động.
do đó mục tiêu đấu tranh của tội phạm ma túy là tự nhiên
Đấu tranh của lực lượng công an là phải bắt giữ đối tượng, thu được tang vật và luôn bảo đảm an toàn cho lực lượng chiến đấu cũng như nhân dân xung quanh.
Để hoàn thành nhiệm vụ, bên cạnh việc tuyên truyền phổ biến pháp luật nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác và ý thức tố giác tội phạm trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an Nghệ An không ngừng rèn luyện bản lĩnh, nỗ lực để vượt qua mọi khó khăn thử thách, vững vàng trên trận tuyến đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù chưa đầy 5 tháng, Bùi Văn Hải, 23 tuổi, trú thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang lại tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị cơ quan công an thành phố Vị Thanh ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 9, Hải mang theo một cây kiềm cắt đi lòng vòng tìm nhà dân hay trụ sở cơ quan để trộm cắp tài sản.
Đến nhà văn hóa thiếu nhi thành phố, Hải đột nhập vào trong, dùng kềm phá cửa phòng làm việc, lấy được một bộ máy vi tính.
Khi đang đi tiêu thụ thì bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Qua điều tra, Bùi Văn Hải thừa nhận ngoài vụ trộm trên, y còn đột nhập vào một nhà dân ở khu vực 1, phường 7, thành phố Vị Thanh, trộm hai motor bơm nước, một máy hàn bán được gần 2 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc tại ấp An Nghiệp, xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng vừa bị công an huyện Cù Lao Dung triệt xóa.
Khi lực lượng chức năng bất ngờ ập vào căn nhà của bà Huỳnh Thị Bạch thuộc ấp An Nghiệp, tại đây có 13 đối tượng đang sát phạt nhau với hình thức chơi bài binh sáu lá ăn tiền.
Lực lượng chức năng tạm giữ 10 bộ bài tây, 7 điện thoại di động, gần 5 triệu đồng trên chiếu bạc và hơn 7 triệu đồng trong người các đối tượng cùng một số tăng vật có liên quan.
Một nhóm 7 đối tượng vận chuyển gỗ lậu vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt giữ.
Tại hiện trường, tổ công tác đã tạm giữ 7 đối tượng đang có hành vi vận chuyển gỗ lậu, đó là Nguyễn An Toàn, Nguyễn Thị Phú, Bùi Văn Mạnh, Đặng Đức Phúc, Nguyễn Duy Hiền, Nguyễn Tấn Dược, Đỗ Xuân Thắng cùng chú ở huyện Krông Bông.
Nhóm này khai nhận được một người chủ thuê để vận chuyển gỗ ra khỏi rừng đi tiêu thụ.
Bước đầu, tổ công tác xác định trên hai chiếc xe này chở 214 phách gỗ đã xẻ thành hộp với khối lượng 55 mét khối từ nhóm 2 đến nhóm 4, gồm gỗ quý pơ mu và các loại kiền kiền, gáo vàng, rỗi.
Hiện Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục mở rộng xác minh, điều tra để xử lý vụ việc.
Những thông tin về việc bắt giữ thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc sẽ đến ngay sau đây.
Sáng ngày 11 tháng 10, tại nhà bà Hoàng Thị Yến ở thôn Hoàng.
Xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, các trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện hộ gia đình bà Yến đang thu mua hai con lợn ốm chết trôi nổi trên thị trường.
Khám xét tại chỗ, tổ công tác phát hiện thêm 3 tủ cấp đông chứa thịt lợn đã biến đổi màu sắc, đang trong quá trình phân hủy và bốc mùi hôi thối.
Được biết, đây là cơ sở chuyên thu gom những con lợn bị bệnh, bị chết ở các hộ dân cư về mổ và xẻ miếng để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Cơ quan chức năng tịch thu toàn bộ số thịt lợn trên với tổng trọng lượng là 420 kg để tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Trưa cùng ngày, tại đường tránh Nam Hải Vân, lực lượng cảnh sát giao thông trạm cửa ô Hòa Nhơn, công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một xe tải chở hàng, bên trong có hơn 200 con mèo.
Số mèo trên được nhốt trong 9 lồng sắt.
Tuy nhiên chủ xe không xuất trình được giấy chứng nhận kiểm dịch động vật.
Ngoài ra, các lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 800 kg mắm tép không có hóa đơn chứng từ đã bốc mùi hôi thối.
Tài xế Nguyễn Văn Thực trú tại Nam Định cho biết nhận trở thuê số hàng này từ các đầu mối ở các tỉnh phía Nam ra phía Bắc tiêu thụ.
Hiện lực lượng cảnh sát môi trường công an thành phố và Chi cục Thú y Đà Nẵng đã lập biên bản tiếp nhận và xử lý theo quy định.
Chưa có nhiều chuyển biến trong hôm nay.
Mưa nhỏ chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi, trưa chiều trời có nắng gián đoạn.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Sang ngày 14 và ngày 15 có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Tập trung ở phía đông nam khu vực, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ bắt đầu từ tối đến đêm nay.
Khối không khí lạnh được dự báo là sẽ tăng cường trở lại.
Nên trong 2 đến 3 ngày tới, thời tiết tại đây sẽ có nhiều chuyển biến hơn.
Với trời nhiều mây, có mưa rông dưới diện rải rác nhưng đều hơn và tập trung chính tại các tỉnh ven biển và Nam Đồng Bằng.
Nên nhiệt độ trong những ngày tới có xu hướng giảm.
Với trưa chiều chỉ còn dao động từ 27 đến 30 độ.
Thời tiết sẽ mát mẻ trong ngày.
Đến với khu vực Trung Bộ, dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có xu hoạt động mạnh dần kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên tại đây sẽ xuất hiện mưa lớn trên diện rộng với nhiều nơi có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Cùng nền nhiệt độ giảm nhanh, thời tiết mát mẻ, độ ẩm không khí dồi dào.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn tiếp tục duy trì mưa dông rải rác về chiều và tối trong 3 ngày tới.
Nhưng cường độ mưa cũng tăng hơn khi rãnh mây rông hoạt động mạnh dần.
Đang thời kỳ cao điểm của mùa mưa, lũ miền Trung nên người dân trên khu vực này cần hết sức cẩn trọng.
Đề phòng khả năng có mưa, lũ gây sạt lở đất và ảnh hưởng đến các hoạt động sản xuất và giao thông.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 13 đến ngày 15 trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất dao động từ 27 đến 34.
30 độ. Về đêm.
Nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động từ 20 đến 23 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, trong 3 ngày tới, khu vực có mưa rông nhiều nơi.
Tại miền Đông của Nam Bộ sẽ xuất hiện nhiều hơn số điểm mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Ngoài ra, kết hợp với triều cường lên cao nên trong thời kỳ tới mực nước trên sông Cửu Long và sông Sài Gòn sẽ lên nhanh.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng ngập úng ở các vùng trũng thấp, đặc biệt khu vực nội thành của thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin 13 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.